Tổng công ty Hàng không Việt Nam Vietnam Airlines cho biết hãng sẽ có một số điều chỉnh trong khai thác các chuyến bay giữa Việt Nam và châu Âu so với thông báo trước đó.
Sáng ngày 14 tháng 3, Vietnam Airlines thông báo tạm dừng không vận chuyển khách từ châu Âu về Việt Nam từ ngày 15 tháng 3.
Tuy nhiên, đến chiều ngày 14 tháng 3, sau khi Bộ Y tế cung cấp những trang thiết bị y tế để phục vụ cho việc phòng dịch.
Hãng sẽ nhận khách từ châu Âu là người Việt Nam có nhu cầu trở lại Việt Nam.
Hiện nay, Vietnam Airlines đang tiến hành đo thân nhiệt tất cả các hành khách khởi hành từ châu Âu trước khi lên máy bay.
Đồng thời trang bị khẩu trang cho hành khách.
Toàn bộ chuyến bay quốc tế về Việt Nam và các chuyến bay có hành khách biểu hiện sức khỏe bất thường đều được khử trùng.